Dòng nước cuồn cuộn chảy, tràn, ngập vào nhà dân đã khiến cho 5 ngôi nhà ở đây gần như bị cô lập hoàn toàn.
Người dân còn cảm thấy bất ngờ vì nước lũ đến quá nhanh, không ai kịp trở tay.
Nước to hơn năm ngoái một chút, dân ở khu bên trong nói chung là không chạy được.

Gà, vịt. Người dân phải be bờ, đắp đập, tát nước để tạm thời ngăn dòng nước lũ như thế này. Nhưng đó cũng chỉ là giải pháp tạm thời. Sáng nay mưa to rất là lớn, nước vào ngập nhà cửa, gà vịt trôi rất nhiều. Tình hình thời tiết mưa lũ thế này thì không biết là sẽ ngập lụt ảnh hưởng hoa màu của bà con nhân dân.
Để giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, tránh thiệt hại đến mức thấp nhất về người và tài sản do mưa lũ gây ra.
Cấp ủy chính quyền huyện Mộc Châu đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Trong đó có lực lượng công an, quân đội, huy động lực lượng, phương tiện kịp thời đến các điểm ngập lụt.
Di chuyển người dân, tài sản đến nơi an toàn, khắc phục tạm thời tình trạng ngập cục bộ, giúp người dân vượt qua khó khăn trong mưa lũ.
Thực hiện điện chỉ đạo của Công an tỉnh, trong những ngày tiếp theo thì Công an huyện Mộc Châu sẽ tiếp tục trực 100% quân số.
Công an các xã thị trấn và công an phụ trách xã sẽ nắm tình hình sát về mưa lũ trên toàn địa.
các xã thị trấn để kịp thời báo cáo về công an huyện và sẽ sẵn sàng cử lực lượng

Chúng tôi đã cử lực lượng chức năng là phân lưu ở phần hạ lưu, cử các lực lượng công an, quân đội, bố trí lực lượng thường trực.
Và hiện nay chúng tôi đang huy động lực lượng dân quân tự vệ và công an để giúp nhân dân khắc phục bão lũ.
Và hiện nay thì về cơ bản là mực nước đang dần dần ổn định. Và chúng tôi đang cố gắng là có cái phương án dự phòng để trong những thời gian tiếp theo.
Nếu mà có mưa to xảy ra thì cũng đảm bảo chủ động trong công tác phòng tránh bão lũ.
Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2, các địa phương trên địa bàn tỉnh Yên Bái tiếp tục có mưa to.
Mưa lũ đã làm cho một người mất tích và 23 nhà bị thiệt hại. Mưa lớn cũng làm hệ thống đường giao thông bị ảnh hưởng.
Và trong những ngày tới thì các tỉnh miền núi phía Bắc tiếp tục được cảnh báo sẽ có mưa lớn trên diện rộng, kéo theo nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Vì thế người dân, chính quyền các địa phương cần chủ động có phương án để hỗ trợ và di rời người dân ở vùng có nguy cơ đến nơi an toàn.
Cũng như là khắc phục khó khăn khi mưa lũ xảy ra.
Bản tin sẽ được tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Vào tối qua, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một đoạn video clip ghi lại một cảnh người phụ nữ được cho là chạy sai làn đường.
Dùng nhiều lời lẽ thô tục chửi bới một cảnh sát giao thông khi được yêu cầu đi đúng làn đường.
Theo hình ảnh trong đoạn clip thì người phụ nữ chạy lấn làn đường liên tục dùng lời lẽ và hành động xúc phạm đến chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khi bị nhắc nhở vì hành vi này, người phụ nữ hung hãn chửi bới, lăng mạ, đe dọa chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Trong khi đó, chiến sĩ cảnh sát giao thông luôn tỏ thái độ nhã nhặn.
Vụ việc được xác định là xảy ra vào khoảng 17 giờ cùng ngày gần ngã tư Ung Văn Khiêm, Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Công an phường 25 quận Bình Thạnh đã xác nhận sự việc và cho biết hiện đã mời người phụ nữ này về lấy lời khai để xử lý về hành vi.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, do có mâu thuẫn trong quá trình cho vay nặng lãi, một nhóm đối tượng đã xông vào nhà dân ở một con hẻm trên đường Phan Văn Trị.
Đập phá đồ đạc gây mất an ninh trật tự. Sau khi nhận được tin báo, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Theo anh Đào Duy Phát, 29 tuổi, chủ căn nhà bị đập phá cho biết, vào trưa ngày 17 tháng 7, một nhóm gồm 8 thanh niên đi trên 4 xe máy đến trước cửa nhà anh.
Sau một lúc nói chuyện qua lại thì cả nhóm dùng gạch đá tấn công, sau đó đập phá làm hư hỏng đồ đạc phía ngoài cửa.
Trước khi rời đi, một thanh niên trong nhóm còn rút một vật giống súng đe dọa những người trong nhà.
Khiến họ hốt hoảng tháo chạy. Tất cả đã được camera an ninh ghi lại.
Được biết, nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do em gái của anh Phát vay nặng lãi 100 triệu đồng của một người đàn ông.
Trước đó một tuần thì gia đình này đã từng bị đe dọa ép trả tiền lãi 1 triệu một ngày. Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 18 tháng 7.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã ngay sau đây.
Điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra.
Quyết định truy nã đối với hai đối.
là những viêm đàn của bác nhạc sĩ
Thôn Nghĩa Vũ, xã Minh Tân, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên, phạm hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng.
thông minh pha nhớ thật là lâu

sữa adm không mới nay có thêm omega ba và vitamin b giúp mẹ vô giàu trí nhớ
kính chào quý vị và các bạn đến với tiệm mục lệnh truy nã
Nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có.